Công an tỉnh Phú Thọ đã tổ chức 4 đoàn kiểm tra công tác đảm bảo phòng cháy chữa cháy.
Điều kiện an ninh trật tự đối với các cơ sở kinh doanh karaoke trên địa bàn thành phố Việt Trì.
Qua kiểm tra đã phát hiện và đình chỉ hoạt động đối với 25 cơ sở kinh doanh karaoke.
Không đảm bảo điều kiện an toàn phòng chống cháy nổ.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng đã phát hiện nhiều vi phạm như không có hệ thống báo cháy tự động.
Chữa cháy tự động, nhân viên phục vụ chưa được huấn luyện nghiệp vụ phòng cháy chữa cháy.
Nhiều cơ sở chỉ có một lối thoát nạn duy nhất là cầu thang bộ.
Đa số các cửa phòng hát đều không đảm bảo thoát nạn khi cần, cửa phòng hát không đảm bảo theo quy định.
Trong thời gian tới, Công an tỉnh Phú Thọ sẽ tiếp tục phối hợp với Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch Phú Thọ.
Tổ chức tổng kiểm tra công tác đảm bảo phòng cháy chữa cháy, điều kiện an ninh trật tự đối với các cơ sở kinh doanh karaoke.
Khách sạn, nhà nghỉ, cơ sở trọng điểm về cháy nổ tại 12 huyện thị còn lại trong tỉnh.
Trong đó tập trung kiểm tra các cơ sở karaoke.
Nếu phát hiện các trường hợp vi phạm sẽ kiên quyết xử lý theo quy định.
Theo Công an tỉnh Phú Thọ, trong 2 năm vừa qua, toàn tỉnh Phú Thọ đã xảy ra 79 vụ cháy.
Khiến hai người bị thương và gây thiệt hại hơn 20 tỷ đồng.